Người đi cùng phải đáp ứng điều kiện y tế nêu trên. Việc đi lại phải được sự cho phép của cơ quan có thẩm quyền, văn bản của Ủy ban Nhân dân tỉnh, thành phố nơi đến hoặc văn bản của Sở Giao thông Vận tải tp hcm. Người từ các tỉnh, thành phố khác đến tp hcm trong một số trường hợp cấp bách.
Đưa đón người bệnh hiểm nghèo, con nhỏ, phụ nữ mang thai.
Thực hiện cuộc hẹn phỏng vấn trước khi đi nước ngoài.
Việc đi lại phải được Ủy ban nhân dân tỉnh, thành phố nơi cư trú cho phép xác nhận.
Có kết quả xét nghiệm sars cov hai âm tính còn hiệu lực.
Theo quy định của ngành y tế, phương tiện di chuyển.
Các loại hình vận tải hành khách liên tỉnh bằng ô tô, đường thủy, đường sắt, đường hàng không.
Xe ô tô cá nhân, lái xe và tất cả người đi cùng phải đáp ứng điều kiện nêu trên.
Vận chuyển người lao động tại các tỉnh thành phố về tp hcm.
Thực hiện theo công văn số 3231 trên ủy ban nhân dân gạch dt.
Ngày 30 tháng 9 năm 2021 của Ủy ban Nhân dân thành phố.
Về phối hợp tổ chức vận động chuyển người lao động từ các tỉnh thành phố.
làm việc tại tp hcm trong tình hình mới.
Vận chuyển người dân có nguyện vọng về quê.
Về các tỉnh thành khác theo kế hoạch.
Thực hiện công văn số 2452 trên ủy ban nhân dân gạch dt.
Ngày 23 tháng 7 năm hai nghìn.
Công văn số 2544 trên ủy ban nhân dân gạch dt.
Ngày 30 tháng 7 năm hai nghìn.
Và công văn số 2548 trên ủy ban nhân dân gạch dt.
Ngày 30 tháng 7 năm 2021 của Ủy ban Nhân dân thành phố.
Về phối hợp tổ chức hỗ trợ đưa người dân có nguyện vọng về quê.
Trong thời gian thành phố thực hiện chỉ thị mười sáu.
Của Thủ tướng Chính phủ.
Lưu thông đến đi từ cảng hàng không quốc tế Tân Sơn Nhất.
Thực hiện theo hướng dẫn của Bộ Giao thông Vận tải.
Tại công văn số 8272 trên Bộ Giao thông Vận tải gạch vờ tờ.
Ngày 11 tháng 8 năm hai nghìn.
Và công văn số 8573 trên Bộ Giao thông Vận tải gạch vờ tờ.
Ngày 18 tháng 8 năm hai nghìn.
Về tiếp tục hỗ trợ đưa người có vé máy bay đi nước ngoài.
Đến cảng hàng không quốc tế để thực hiện chuyến bay.
Chốt ba phương án đón người từ các tỉnh trở lại tp hcm làm việc.
Ủy ban Nhân dân tp Hcm vừa chấp thuận phương án phối hợp.
Vận chuyển người lao động từ các tỉnh thành phố đến làm việc trong tình hình mới.
Ủy ban Nhân dân tp hcm giao Sở Giao thông Vận tải thành phố.
Làm cơ quan đầu mối phối hợp với các sở ngành.
Ủy ban nhân dân tp Thủ Đức và các quận huyện.
Ban quản lý các khu chế xuất và công nghiệp.
Ban quản lý khu công nghệ cao, các bến xe khách liên tỉnh.
Triển khai phương án tổ chức vận chuyển người lao động.
Đến thành phố làm việc trong tình hình mới.
Sở Giao thông Vận tải chủ động báo cáo Bộ Giao thông Vận tải.
Để xem xét triển khai phương thức vận chuyển người lao động.
Bằng đường sắt và đường hàng không.
Đảm bảo phù hợp với nhu cầu và tình hình kiểm soát dịch bệnh covid mười chín.
Ủy ban nhân dân thành phố cũng giao các cơ quan liên quan làm đầu mối tiếp nhận.
Xem xét nhu cầu và phương án vận chuyển bằng ô tô.
Của đơn vị sử dụng lao động thuộc phạm vi quản lý.
Tổng hợp gửi Sở Giao thông Vận tải.
Về đối tượng vận chuyển hành khách người lao động thuộc các doanh nghiệp.
Hợp tác xã hoạt động sản xuất kinh doanh trên địa bàn tp hcm.
Bao gồm công nhân, chuyên gia tại các tỉnh thành phố.
cần di chuyển về thành phố Hồ Chí Minh.
Người lao động đến tp hcm phải đáp ứng các điều kiện.
Đã tiêm vaccine phòng covid mười chín mũi thứ nhất đủ mười 4 ngày sau khi tiêm.
Hoặc đã khỏi bệnh covid mười chín có xác nhận của cơ quan y tế.
Hoặc theo hướng dẫn của Sở Y tế đủ điều kiện tham gia hoạt động.
Có kết quả xét nghiệm sars cov hai âm tính còn hiệu lực.
Theo quy định của ngành y tế.
Ba phương án vận chuyển người lao động bằng đường bộ.
Phương án 1, đơn vị doanh nghiệp có nhu cầu vận chuyển công nhân.
Gửi phương án vận chuyển đến các cơ quan đầu mối.
Ủy ban nhân dân tp Thủ Đức và các quận huyện.
Ban quản lý khu chế xuất và khu công nghiệp thành phố.
Ban quản lý khu công nghệ cao, ban quản lý dự án.
Tổng công ty thuộc Ủy ban Nhân dân thành phố hoặc các bộ ngành quản lý.
Để ra soát tổng hợp gửi Sở Giao thông Vận tải thành phố xem xét tổ chức triển khai.
Phương tiện vận chuyển là ô tô trên mười chỗ có đăng ký kinh doanh.
Sở Giao thông Vận tải thành phố cấp giấy nhận diện có mã QR cho phương tiện.
Thông báo đến các tỉnh thành phố có kế hoạch vận chuyển.
Các phương tiện trả khách tại bến xe miền Đông hoặc bến xe miền Tây.
Khi vào tp hcm.
Người lao động di chuyển từ bến xe về nơi cư trú, lưu trú bằng xe taxi.
Đã được Sở Giao thông Vận tải cấp phép hoặc phương tiện trung chuyển.
Đã được doanh nghiệp đăng ký trong phương án.
Chi phí vận chuyển sẽ do đơn vị sử dụng lao động tự chi trả.
Hoặc thỏa thuận với người lao động.
Phương án hai, ban quản lý khu chế xuất và khu công nghiệp và ban quản lý khu công nghệ cao.
Làm đầu mối tổng hợp nhu cầu của các đơn vị đang hoạt động.
Trong các khu chế xuất, khu công nghiệp và khu công nghệ cao.
Phối hợp với doanh nghiệp vận tải xây dựng kế hoạch vận chuyển.
Gửi Sở Giao thông Vận tải xem xét cấp giấy nhận diện có mã qr.
Và thông báo đến các tỉnh thành phố, Sở Giao thông Vận tải.
Các tỉnh thành phố kế hoạch vận chuyển.
Các phương tiện chỉ được trả khách tại địa điểm đã đăng ký trong kế hoạch.
Chi phí vận chuyển do đơn vị sử dụng lao động tự chi trả.
Hoặc thỏa thuận với người lao động.
Phương án ba, tổ chức tuyến vận tải hành khách cố định xuất phát.
Từ bến xe khách liên tỉnh của các tỉnh thành phố đến bến xe miền Đông.
Và bến xe miền Tây.
Tần suất hoạt động tối đa 4 chuyến một ngày một tuyến.
Đơn vị vận chuyển là các đơn vị kinh doanh vận tải theo tuyến cố định.
Đảm nhận khai thác trên từng tuyến do Sở Giao thông Vận tải tp hcm.
Thống nhất với Sở Giao thông Vận tải tỉnh, thành phố liên quan.
Và cấp giấy nhận diện qr code cho phương tiện trước khi thực hiện kế hoạch vận chuyển.
Chi phí vận chuyển theo giá vé doanh nghiệp kê khai, niêm yết phù hợp quy định.
Dự thảo nêu rõ thời gian triển khai chia làm hai giai đoạn.
Giai đoạn 1 từ ngày 1 đến ngày 31 tháng 10 sẽ triển khai tổ chức vận chuyển.
Bằng đường bộ theo các phương thức một và phương thức hai.
Đến giai đoạn 2 từ ngày 1 tháng 11 sẽ triển khai cả ba phương thức.
Ngoài ra, còn có các phương thức vận chuyển người lao động bằng đường sắt và đường hàng không.
Tuy nhiên, kế hoạch phương án thực hiện chỉ đạo của Bộ Giao thông Vận tải.
Nhằm đảm bảo yêu cầu an toàn phòng chống dịch covid mười chín.
Và phù hợp nhu cầu của các địa phương nơi đi và nơi đến.
Người dân tỉnh lân cận.
Khám chữa bệnh tại tp hcm cần giấy tờ gì?
Người dân từ các tỉnh có nhu cầu có thể đến tp hcm để khám chữa bệnh.
Cần có giấy chứng nhận kết quả xét nghiệm âm tính, giấy chuyển viện.
Hay hẹn tái khám từ bệnh viện hoặc xác nhận từ chính quyền địa phương.
Đó là một trong những nội dung đáng chú ý của dự thảo phương án tổ chức giao thông.
Cho một số trường hợp có nhu cầu thường xuyên lưu thông giữa tp hcm.
Với năm tỉnh lân cận Đồng Nai, Bình Dương, Long An, Tây Ninh và Bà Rịa Vũng Tàu.
Dự thảo do Ủy ban Nhân dân tp hcm đề xuất và gửi năm địa phương nói trên.
Nhằm đạt được sự thống nhất trong công tác quản lý người ra vào thành phố.
Để đảm bảo an toàn phòng chống dịch.
Theo dự thảo, năm nhóm đối tượng ở năm địa phương nói trên muốn đi đến tp hcm.
Cần phải đáp ứng các yêu cầu cụ thể như sau.
Thứ nhất, đối với các phương tiện vận tải hàng hóa lưu thông đến và ngang qua tp hcm.
Phải có giấy nhận diện có mã qr.
Các phương tiện quá cảnh đi qua tp hcm không được dừng đổ trừ trường hợp bất khả kháng.
Như xe bị hư hỏng, sự cố kỹ thuật, sự cố sức khỏe của người trên xe.
Thứ hai, đối với là hoạt động đưa đón công nhân chuyên gia do các doanh nghiệp tổ chức.
Từ các tỉnh thành đến nhà máy ở tp hcm và ngược lại phải đáp ứng hai điều kiện.
Đã tiêm vaccine phòng covid mười chín mũi thứ nhất đủ 14 ngày hoặc đã khỏi covid mười chín.
Kết quả xét nghiệm âm tính còn hiệu lực.
Xe đưa rước công nhân phải là ô tô khách từ 10 chỗ trở lên, xe chở chuyên gia là ô tô đến 9 chỗ.
Các doanh nghiệp cần xây dựng phương án đưa đón cụ thể thông qua đơn vị đầu mối.
Là ban quản lý khu chế xuất và công nghiệp, ban quản lý khu công nghệ cao.
Ủy ban nhân dân quận huyện, các hiệp hội để đăng ký phương tiện lộ trình.
Thời gian hoạt động gửi Sở Giao thông Vận tải làm thủ tục cấp giấy nhận diện.
Với chiều ngược lại, Sở Giao thông Vận tải tỉnh, thành phố cấp giấy nhận diện.
Cho phương tiện của các đơn vị đưa đón công nhân, chuyên gia từ tp hcm.
Đến làm việc tại địa phương mình sau khi thống nhất phương án.
Tài xế đưa đón phải thực hiện nghiêm nguyên tắc một cung đường hai điểm đến.
Không được dừng đổ dọc đường trừ trường hợp khẩn cấp.
Mang theo danh sách và kiểm soát chặt chẽ người đi xe.
Thứ ba, đối với công chức viên chức của các tổ chức chính trị xã hội.
Các sở ngành của các tỉnh thành phố tham gia hoạt động công vụ.
Trên địa bàn tp hcm và ngược lại, di chuyển bằng ô tô phải đáp ứng ba điều kiện.
Tiêm vaccine mũi một đủ 14 ngày hoặc đã khỏi covid mười chín.
Kết quả xét nghiệm âm tính với SARS-CoV-2, giấy tờ liên quan hoạt động công vụ như.
Thư mời, giấy giới thiệu của cơ quan.
Thứ tư, đối với người dân từ các tỉnh đến tp hcm để khám chữa bệnh.
Trừ trường hợp cấp cứu phải có giấy tờ sau.
Giấy chứng nhận kết quả xét nghiệm âm tính còn hiệu lực.
Trong 72 giờ kể từ thời điểm lấy mẫu và đảm bảo một trong hai điều kiện.
Giấy chuyển viện hoặc giấy hẹn tái khám của bệnh viện tại tp hcm.
Xác nhận của chính quyền địa phương cấp phường xã cho phép di chuyển đến tp hcm để khám chữa bệnh.
Giấy xác nhận cần thể hiện đầy đủ thông tin về người đi khám bệnh.
Người điều khiển phương tiện và phương tiện.
Thứ năm, người đi đến sân bay Tân Sơn Nhất.
Thực hiện theo hướng dẫn của Bộ Giao thông Vận tải công văn 8272 ngày 11 tháng 8.
Và công văn 8573 ngày 18 tháng 8 về đưa hỗ trợ người có vé máy bay đi nước ngoài.
Đến cảng hàng không quốc tế.
Trong đó, phải đảm bảo tối đa bốn người đi một xe gồm một hoặc hai lái xe.
Và hai người có vé máy bay ra nước ngoài cùng chuyến bay.
Thưa quý vị, những thông tin mới nhất liên quan đến dịch bệnh COVID-19.
Sẽ được báo Sức khỏe và Đời sống liên tục cập nhật.
Và quý vị hãy nhớ rằng trong hoàn cảnh này, cập nhật liên tục thông tin.
Lắng nghe cảnh báo từ Bộ Y tế và cơ quan chức năng.
Để bảo vệ chính bạn và cộng đồng.
Để xây dựng và phát triển kênh, chúng tôi cũng rất mong nhận được.
Những ý kiến đóng góp của tất cả cộng đồng.
Hãy like, subscribe, bấm chuông để theo dõi những video tiếp theo.
Của báo Sức khỏe và Đời sống, cơ quan ngôn luận của Bộ Y tế các bạn nhé.
Xin kính chào tạm biệt và hẹn gặp lại.